Thưa quý vị, hiện tại chúng tôi đã nhận được rất nhiều câu hỏi liên quan đến việc có bị cảm lạnh tái diễn nữa không sau khi mắc Covid.
Theo thông tin mới nhất, SARS-CoV-2 gây COVID-19 là một loại virus thuộc đại gia đình virus corona, gồm nhiều chủng loại.
Trong đó có các loại virus gây cảm lạnh thông thường, do đó người đã mắc COVID-19 có thể sẽ không bị cảm lạnh.
Đây là kết luận của các nhà khoa học thuộc Viện Nghiên cứu Scripps ở thành phố La Jolla, bang California, Mỹ.
Theo các nhà nghiên cứu, vì các chủng virus trong họ corona có các protein gai tương đối giống nhau.
Các kháng thể trong hệ miễn dịch chống lại protein của một chủng virus trong họ này cũng có thể nhận ra những protein gai ở các chủng virus corona khác.
Điều này cho thấy phơi nhiễm SARS-CoV-2 có thể giúp chống lại các chủng virus corona khác, trong đó có chủng virus gây cảm lạnh.
Kết quả cho thấy chỉ có kháng thể huyết thanh từ bệnh nhân COVID-19 phản ứng với các protein gai từ SARS-CoV-2.
Và chúng cũng phản ứng mạnh hơn so với các mẫu kháng thể thu thập trước đại dịch đối với các protein gai của virus gây cảm lạnh thông thường.
Cũng như các chủng virus corona khác.
Bà Sandhya Bangaru, một thành viên của nhóm nghiên cứu cho biết, hầu hết mọi người đều có khả năng miễn dịch cơ bản đối với các virus corona thông thường.
Và việc phơi nhiễm SARS-CoV-2 sẽ làm tăng mật độ của các kháng thể này.
Với nghiên cứu này.
Các nhà khoa học kỳ vọng sẽ phát triển các loại vaccine hiệu quả hơn ứng phó với các loại virus corona khác nhau.
Từ đó có thể ứng phó với đại dịch COVID-19 cũng như các dịch bệnh bùng phát do virus corona gây ra trong tương lai.